Nhằm cải tiến chất lượng khám chữa bệnh cũng như cải cách thủ tục hành chính.
Giảm thiểu thời gian làm thủ tục hành chính của bệnh nhân và người nhà.
Mới đây, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương triển khai một quy trình mới trong việc thực hiện thủ tục hành chính.
Dựa theo mục tiêu lấy người bệnh làm trung tâm, hướng đến sự hài lòng của người bệnh.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương chính thức triển khai quy trình mới.
Trong việc thực hiện thủ tục nhập viện và ra viện với những đối tượng điều trị nội trú.
Theo đó, thủ tục hành chính và thủ tục liên quan đến bảo hiểm y tế của các bệnh nhân điều trị nội trú.
Sẽ được thực hiện ngay tại các khoa điều trị. Qua một thời gian rất ngắn, 1-2 tuần chúng tôi khảo sát thì thấy rằng là cái thời gian để mà người bệnh chờ đợi làm các thủ tục về hành chính bảo hiểm y tế thì mất khoảng.
Thay vì trước đây, người nhà bệnh nhân hoặc bệnh nhân phải xếp hàng từ sáng.
Khi cần làm thủ tục nhập viện hay xuất viện.
Việc cải cách thủ tục hành chính tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Giúp người bệnh tiết kiệm đáng kể không chỉ thời gian.
Mà còn là công sức tạo những tác động tích cực tới tâm lý của bệnh nhân và người nhà khi tới điều trị tại đây.